Sởi là bệnh truyền nhiễm cấp tính thường gặp ở trẻ em, mặc dù cao điểm dịch bệnh thường diễn ra vào mùa đông xuân.
Tuy nhiên, gần đây sởi ghi nhận các ca bệnh quanh năm tại thủ đô Hà Nội.
Dù đã bước vào giai đoạn đầu hè, nhưng số ca mắc sởi vẫn chưa giảm từ đầu năm đến nay.
Theo thống kê, từ đầu năm 2019 đến nay, sởi đã xuất hiện ở 20 quận huyện, nhiều bệnh nhi phải vào bệnh viện điều trị.
Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội tiếp nhận hơn 300 bệnh nhi mắc sởi phải nhập viện điều trị.
So với cùng kỳ năm trước, số ca mắc tăng gấp 3 lần. Đáng nói, nhiều trường hợp khi vào viện đã có biến chứng nặng.
Cháu cũng bị viêm phế quản phổi thì cũng được điều trị một thời gian rồi. Thì khi về nhà thì tự dưng mẹ cháu thấy sốt, sốt sau đó thì cháu cũng nổi ban thì mẹ cháu cho vào khám luôn. Từ đầu năm đến nay chúng tôi nhận thấy là cái sởi bắt đầu tăng đột biến, nói chung là tăng nhiều hơn so với tình hình sởi của năm ngoái.
Cái thứ hai là cái vấn đề mà cái biến chứng suy hô hấp, biến chứng viêm phổi thì rất là nhiều.
Mà đặc biệt là những cái bạn mà mắc sởi vẫn là những cái bạn tập trung vào những cái bạn mà chưa tiêm phòng.
Và với khoa chúng tôi thì vẫn ưu tiên là nhận những cái bạn bé, bạn mà dưới 12 tháng tuổi có suy hô hấp chứng thì sẽ vào trong khoa.
Thời điểm này.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận từ 20 đến 30 bệnh nhi nhập viện do mắc sởi.
Sởi này là lây qua đường hô hấp và cái độ lây lan rất là nhanh.
Và nếu như bố mẹ các cháu không để ý đến và không cách ly cho các cháu khi đã mắc bệnh là không cách ly thì sẽ lây lan ra cộng đồng rất là nhanh.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ đầu năm 2019 đến nay, thành phố ghi nhận hơn 1.000 trường hợp mắc sởi.
Các quận huyện có số ca mắc cộng dồn cao.
Như Hoàng Mai, Thanh Xuân, Nam Từ Liêm, Hà Đông, Ba Đình, Đống Đa, Thanh Trì.
Sởi thì tất cả trẻ em trong độ tuổi khi đến 9 tháng tuổi là phải tiêm ngay vaccine sởi, không chờ tiêm vaccine dịch vụ.
Hiện nay thì toàn thành phố đã tổ chức các cái hoạt động tiêm chủng hàng tuần.
Nghĩa là trong các một tháng có 4 ngày tiêm chủng tại 4 tuần.
Thế thì khi trẻ đủ 9 tháng tuổi để lên đến đưa trẻ đi tiêm mũi 1 của vaccine sởi ngay.
Thì mới có thể phòng được bệnh sởi.
Khi có các dấu hiệu nghi sởi, trẻ cần được đưa đến cơ sở y tế gần nhất để được các bác sĩ thăm khám.
Điều trị, phòng biến chứng nguy hiểm như viêm phổi, viêm phế quản, thậm chí viêm não, viêm màng não, viêm tủy cấp tính, viêm cơ tim.